Chiều qua, một chiếc xe container lưu thông trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Theo hướng đi miền Tây, khi gần tới cầu vượt số 2 thuộc địa bàn xã Nhị Thành.
Huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đã lao vào giải phân cách giữa làm gãy trụ đèn.
Thùng container lật chắn ngang đường khiến cho giao thông bị ùn ứ gần 10 km.
Vụ tai nạn làm gãy trụ đèn chiếu sáng và hư hỏng khoảng 10 mét hộ lan của giải phân cách giữa.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Lực lượng cảnh sát giao thông đội tuần tra cao tốc số 7 đã nhanh chóng có mặt.
Phối hợp với đơn vị quản lý cao tốc tp hcm Trung Lương xử lý hiện trường.
Điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Đến hơn 18 h 30 phút cùng ngày, hiện trường đã được xử lý, giao thông trong khu vực trở lại bình thường.